Tin quốc tế, chính phủ Nga ngày hôm qua đã tuyên bố bác bỏ đề xuất của Thổ Nhĩ Kỳ về việc tiến hành.
Các cuộc đàm phán hòa bình với Ukraine, trong đó nhấn mạnh hiện tại không có cơ sở nào để lãnh đạo.
Hai nước gặp mặt trực tiếp giải quyết những bất đồng.
Theo người phát ngôn Điện Kremlin Dmitry Peskov, Tổng thống Nga Vladimir Putin và người đồng cấp.
Ukraine Volodymyr Zelensky chỉ có thể gặp nhau sau khi các đoàn đàm phán của hai bên hoàn thiện.
Khung làm việc cụ thể. Các cuộc đàm phán giữa Moscow và Kiev đã đình trệ trong nhiều tháng qua.
Và hai bên liên tục đổ lỗi cho nhau về không đạt được tiến độ.
Trước đó vào hôm 7 tháng 8, Tổng thống Ukraine cảnh báo Nga sẽ mất bất kỳ cơ hội đàm phán nào.
Với Ukraine nếu Moscow tiến hành các cuộc trưng cầu ý dân về việc gia nhập Nga.
Tại các vùng lãnh thổ mà nước này đang kiểm soát. Hiện các lực lượng đòi độc lập tại Ukraine và Nga.
Đang kiểm soát một phần lãnh thổ rộng lớn ở khu vực Donbass và phía nam Ukraine.
Chính quyền tại đây và Nga đang thảo luận về phương án tổ chức trưng cầu ý dân.